Sáng nay 11 tháng 12, Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Nông dân Việt Nam lần thứ 7, nhiệm kỳ 2018-2023 diễn ra tại Hà Nội.
Với sự tham gia của 999 đại biểu chính thức, đại diện cho hơn 10 triệu hội viên nông dân trên cả nước.
Thời gian qua, Hội Nông dân và giai cấp nông dân Việt Nam đã có vai trò quan trọng trong phát triển nông nghiệp nông thôn.
Nhất là phong trào nông dân thi đua sản xuất kinh doanh giỏi, đoàn kết giúp nhau làm giàu và giảm nghèo bền vững.
Đóng góp cho công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.
Với khẩu hiệu Dân chủ đoàn kết đổi mới hội nhập phát triển, đại hội sẽ tổng kết đánh giá tình hình kết quả công tác hội.
Và phong trào nông dân nhiệm kỳ 2013-2018, đề ra phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ và giải pháp nhiệm kỳ hai nghìn.
Đại hội sẽ diễn ra từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 12.